Lớp học kiên cố với đầy đủ tiện nghi, giờ đây là ngôi nhà thứ hai của trẻ em trên huyện đảo.
Nguồn điện ổn định, liên tục đã tiếp thêm sức mạnh và động lực để con chữ đến gần hơn với các em nhỏ tại huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong những năm qua thì điện lực đã cung cấp điện cho nhà trường.
Đối với ở Côn Đảo và cung cấp cho trường tiểu học Cao Văn Ngọc thì cũng khá là ổn định.
Tuy nhiên thì điện cũng do là cái mức độ tiêu thụ điện nhiều cho nên cái điện của nhà trường những năm trước thì nó điện hơi yếu.
Nên cũng có lúc là cũng không thể đảm bảo được cho cái nhu cầu của nhà trường.
Nếu mà đánh giá về cái mức độ, cái chất lượng đối với nhà trường thì cái ngành điện cung cấp cho nhà trường rất là đảm bảo.
Cũng để mà thực hiện tốt công tác giảng dạy.
Sau khi được sử dụng điện từ nguồn điện lưới ổn định, các trang thiết bị hiện đại được đưa vào sản xuất.
Kinh doanh, góp phần phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho bà con nhân dân tại huyện Côn Đảo.
Điện ở Côn Đảo thì nói chung là người dân họ sử dụng thì cũng khá là tốt.
Còn như bảo trì thì khi mình có sự cố thì các anh gọi xuống rất là nhanh.
Mình gọi là các anh xuống liền à, hỗ trợ cho mình. Nhiều khi ban đêm hôm bị chập sự cố là các anh xuống để hỗ trợ cho mình liền.
Thì đây là cái niềm vui lớn của bà con.
Thì từ lúc mà nguồn điện ổn định rồi thì tất cả mọi sinh hoạt thì là nó đi vào nề nếp thì bà con rất phấn khởi.
Vì trước sự phát triển của mà ngành du lịch thì những khách sạn, rồi mấy cái nhà trọ, homestay rồi đó.
Thì người ta có cái nguồn điện ổn định nên là người ta tăng thêm cái thu nhập.
Thì cái đó là đối với những người mà làm kinh doanh.
Phòng trọ ở khách sạn.
Còn những người mà ví dụ ở đây cũng có nông nghiệp thì người ta được cái nguồn điện ổn định.
Nên người ta sử dụng vào cái trồng trọt rau màu rất có hiệu quả.
Từ năm 1982 tới bây giờ thì là 37 năm.
Thì bây giờ là nguồn điện là nó ổn định và có chất lượng.
So với trước đây là rất nhiều.
Tại vì trước là một là có nhiều khi luân phiên cái chỗ này cúp.
Rồi cái chỗ khác có có.
Mà thường cái nguồn điện nó bị sụp.
Bây giờ thì nó ổn định.
Không còn cái hiện tượng mà sụp điện nữa.
Theo Tổng Công ty Điện lực miền Nam, trong những năm qua,
Ngành điện luôn tập trung đầu tư phát triển nguồn và hệ thống lưới điện.
Đảm bảo cung cấp đủ điện cho nhu cầu phát triển kinh tế, du lịch tại Côn Đảo.
Công ty Điện lực Bà Rịa Vũng Tàu đã đầu tư 75 tỷ đồng phát triển nguồn và lưới điện.
Để kịp thời cung cấp điện trên địa bàn huyện Côn Đảo.
Trong 2 năm 2019-2020, công ty tiếp tục đầu tư lắp đặt thêm hai tổ máy phát điện.
Với tổng công suất 3.000 kW tại nhà máy điện An Hội.
Cải tạo lưới điện trung thế 22 kV, cấp điện và khai thác nguồn năng lượng tái tạo.
Lắp đặt hệ thống tích hợp các nguồn điện không nối lưới tại huyện Côn Đảo.
Hiện nay trên địa bàn huyện Côn Đảo thì coi như là sử dụng là cái vai trò chủ lực chính là cái chạy nguồn diesel.
Kinh doanh là phát tại chỗ.
Thì hiện nay là tổng số nhà máy thì số máy trên nhà máy điện An Hội.
Là có tất cả là 7 tổ máy với tổng công suất thiết kế lắp đặt là 8,8 MW và công suất khả dụng là 7,2 kW.
Và cấp cho điện cho toàn bộ để mà phát triển kinh tế xã hội và dân sinh trên đảo thì đảm bảo được liên tục 24 trên 24.
Côn Đảo cũng được biết đến là điểm du lịch nghỉ dưỡng tham quan nổi tiếng với các di tích lịch sử.
Danh thắng nằm ngoài khơi thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Du lịch phát triển nhanh đang tạo sức.
Ép lớn về hạ tầng, nhất là cung cấp điện đối với huyện đảo.
Theo tính toán của huyện Côn Đảo, hiện trên đảo đã có gần 30 khách sạn, resort, cơ sở lưu trú phục vụ khách du lịch.
Tôi thấy Côn Đảo đang phát triển và trong những năm gần đây thì chi nhánh của tôi là đón khách rất khá mỗi năm trước.
So cách đây là khoảng chừng 4 năm, 5 năm về trước á.
Còn mà cái điện năng tiêu thụ như trong tháng của tôi là.
Khoảng 36.600 là cao điểm và thấp điểm là khoảng 8.000.
Thì trong quá trình sử dụng điện điện lực Côn Đảo mình ở đây thì thấy là điện đáp ứng được cái nhu cầu để phục vụ khách.
Không chỉ nâng cao chất lượng nguồn điện cùng với sự phát triển của toàn ngành.
Công tác dịch vụ khách hàng cũng đã được quan tâm thực hiện trên địa bàn huyện Côn Đảo.
Các ứng dụng khoa học công nghệ thông tin đã được đưa đến triển khai trên phạm vi khắp cả nước.
Và nhận được sự hưởng ứng của đông đảo bà con, người dân sinh sống tại địa phương.
Khách hàng không chỉ được hưởng lợi giá điện bằng giá đất liền.
Mà còn được hưởng các chính sách của ngành điện và dịch vụ cung cấp điện được thuận lợi, nhanh chóng hơn.
Trước năm 2014 thì điện lực thuộc ngành điện thuộc huyện Côn Đảo quản lý.
Sau năm 2014 thì được EVN tiếp quản và thực hiện nâng những chất lượng dịch vụ.
Cũng giống như là phục vụ cho đời sống bà con cũng sản xuất kinh doanh trên đảo. Tôi đánh giá rất.
Cao về cái năng lực chuyển giao giữa huyện Côn Đảo và với ngành EVN.
Sau khi tiếp nhận năm 2014 thì hầu hết những cái chất lượng về dịch vụ mà điện năng của ngành điện lực đều được quan.
Hầu hết cái điện mà chuyển từ cái điện mà dây qua cái hệ thống điện ngầm 22 kV hầu hết cũng đã được quan tâm.
Những cái thời gian mà cắt điện, thời gian sửa chữa bảo trì đều được thông báo đầy đủ đến cho các bà con và cũng như khách hàng sử dụng.
Thì những cái chất lượng hầu hết là được nâng lên.
Hiện nay trên đảo đang chủ.
Yếu sử dụng nguồn điện từ các máy phát điện diesel khiến cho chi phí nguyên liệu khá lớn.
Bên cạnh đó, điều kiện tự nhiên tại Côn Đảo nhiều nắng, gió nên có tiềm năng phát triển năng lượng tái tạo, đặc biệt là điện mặt trời.
Và cũng theo tính toán, chi phí đầu tư điện mặt trời ban đầu tuy cao nhưng vẫn còn thấp hơn nhiều so với sử dụng điện từ máy phát diesel.
Thì có thể thấy rằng dư địa cho việc đầu tư phát triển các dự án điện mặt trời tại Côn Đảo vẫn còn mở rộng.
Nhất là trong bối cảnh nhu cầu sử dụng điện trên huyện đảo ngày càng tăng cao nhằm đáp ứng phát triển kinh tế và du lịch chất lượng cao.
Riêng bên tổng công ty điện lực miền Nam cũng như là PC Bà Rịa Vũng Tàu là cũng đang thực hiện cái dự án là 3 MW là năng lượng mặt trời. Thì.
Cái này thì nó cũng đang hoàn chỉnh các cái thủ tục hồ sơ để mà xin cấp đất cũng đã tương đối là ổn. Và trong.
Năm 2020 thì sẽ tiếp tục là triển khai cái dự án là năng lượng mặt trời 30 này và để mà nhằm bù vào cho công suất diesel.
Và cũng nhằm giảm thải bớt khí thải môi trường cũng như là năng lượng tái tạo nó mang lại cái lợi ích hiệu quả và thiết thực cho ngành.
Và đồng thời cũng vận động các dự án khác sớm triển khai.
Hiện nay trên địa bàn thì nó cũng đã có ba cái dự.
Án là của các cái doanh nghiệp nhưng mà họ đã cấp đất rồi nhưng mà họ chưa có triển khai thực hiện thì cũng đang tiếp tục vận động.
Và bên cạnh đó thì vận động luôn các hộ gia đình cũng như là các cái công sở thì tiếp tục thực hiện dự án năng lượng mặt trời này.
Nhằm giảm bớt đi cái chi phí cũng như là cái hoạt động của máy diesel.
Nhằm đem lại cái hiệu quả cũng như tính ổn định lâu dài cho Côn Đảo.
Để tăng cường điện sạch cho Côn Đảo, các dự án điện mặt trời.
Đã và đang được Tổng Công ty Điện lực miền Nam triển khai tại khu vực bãi đất dốc với diện tích 43,4 ha.
Dự kiến sẽ hoàn thành và đưa vào vận hành trong năm 2025.
Tính đến cuối năm 2019, trên địa bàn huyện Côn Đảo đã có 6 công trình điện mặt trời áp mái.
Đến nay, Tổng công ty Điện lực miền Nam đảm bảo điện cho 100% huyện đảo trên địa bàn quản lý.
Thành tích này đã góp phần cùng EVN và các đơn vị hiện thực hóa chủ trương thắp sáng mọi miền đảo xa của Tổ quốc.